Kỷ niệm Đại lễ Phật đản năm 2019, sáng nay, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dẫn đầu đã đi thăm và chúc mừng.
Chư Tôn Đức Tăng Ni Phật tử tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thăm Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, trụ trì chùa Việt Nam Quốc Tự và Hòa thượng Thích Thiện Nhơn.
Trụ trì chùa Minh Đạo. Thay mặt đoàn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến các hòa thượng cùng các tăng ni và đồng bào Phật tử ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đón mừng mùa Phật đản an lạc, vui tươi.
Phó Thủ tướng đánh giá cao tinh thần nhập thế của Phật giáo thành phố trong hai cuộc kháng chiến.
Đặc biệt là phong trào đấu tranh đô thị ở miền Nam trước đây, góp phần giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và mong với phương châm đạo Pháp đồng hành cùng dân tộc.
Phật giáo thành phố tiếp tục góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Theo tinh thần hộ quốc an dân.
Thay mặt Phật giáo thành phố, Hòa thượng Thích Trí Quảng và Hòa thượng Thích Thiện Nhơn.
Đã xúc động trước tình cảm mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Mặt trận đã dành cho Phật giáo.
Đặc biệt là tổ chức thành công Đại lễ Phật đản Quốc tế Vesak năm 2000.